Tại Hà Nội, Tạp chí Cộng sản và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội thảo khoa học.
Đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với công tác vận động phụ nữ và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đến dự hội nghị.
Thực tế thời gian qua, công tác lãnh đạo chỉ đạo và cụ thể hóa các chủ trương.
Nghị quyết về công tác phụ nữ ở các cấp còn chậm.
Nhiều nơi sự phối hợp liên ngành trong công tác phụ nữ hiệu quả chưa cao.
Thiếu các chính sách hỗ trợ cho một số đối tượng phụ nữ đặc thù.
Một trong những nguyên nhân của vấn đề này là do thiếu sự vào cuộc của một số cấp ủy chính quyền trong công tác phụ nữ.
Bên cạnh đó, một số quy định trong nghị quyết về công tác phụ nữ chưa đồng bộ so với luật pháp hiện hành.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đề xuất những giải pháp để phụ nữ thích ứng với quá trình hội nhập quốc tế.
Như trang bị cho mình những kiến thức, kỹ năng nghề nghiệp, ý thức cầu tiến độc lập.
Đặc biệt để góp phần đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với công tác vận động phụ nữ.
Cần nâng cao nhận thức của các cấp chính quyền về vai trò phụ nữ và công tác phụ nữ trong tham gia vào phát triển kinh tế xã hội.
Có như vậy, mục tiêu bình đẳng giới như trong nghị quyết 11 về công tác phụ nữ.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước mới sớm được thực hiện.